Hiện nay không chỉ các bệnh viện đa khoa tuyến tỉnh, tuyến trung ương mới có đủ điều kiện thực hiện chương trình chạy thận nhân tạo.
Tại một số bệnh viện đa khoa thuộc trung tâm y tế huyện đã có đủ điều kiện cơ sở vật chất và nhân lực phục vụ cho các ca chạy thận nhân tạo.
Hơn thế nữa, các ca thận này hầu hết 100% bệnh nhân sử dụng bảo hiểm y tế.
Điều này đã đem lại cơ may, cơ hội sống cho hàng trăm hàng nghìn bệnh nhân nghèo. Ghi nhận của chúng tôi tại Trung tâm Y tế Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Chị Nguyễn Thị Bích Ngọc, trú tại xã Hương Xạ, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Chị là bệnh nhân đã chạy thận nhân tạo 17 năm nay.
Chị có 12 năm chạy thận nhân tạo tại Hà Nội.
Nhưng từ năm 2013 đến nay, khi trung tâm y tế tại quê nhà có đủ kỹ thuật chạy thận nhân tạo, chị đã về đây để thực hiện chạy thận.
Cái bệnh này thì cháu cũng biết là nó chi tốn kém rất là nhiều.
Một là ngoài cái tiền máy móc rồi thì thuốc thang còn rất là nhiều.
Thuốc để hỗ trợ sức khỏe cho mình.
Nếu mà không có bảo hiểm thì thực sự là các cô không thể theo đuổi đến bây giờ được.
Nên là bảo hiểm y tế thì nó cũng đỡ cho người bệnh rất là nhiều.
Nên là các cô nghĩ là nhờ có bảo hiểm y tế thì các cô khi mới tồn tại đến bây giờ.
Chị Ngọc là một trong 32 bệnh nhân đang thực hiện chạy thận năm 2018 này tại Trung tâm Y tế huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Thực hiện chạy thận tại quê nhà đã giúp các bệnh nhân.
Đặc biệt là bệnh nhân nghèo giảm được chi phí đi lại, ăn ở khi điều trị các tuyến trên.
Theo chia sẻ từ bệnh viện, 100% bệnh nhân chạy thận nhân tạo là sử dụng bảo hiểm y tế.
Chạy ở đây được 4 năm rồi ạ.
Trước khi chạy ở đây thì là cái thời gian đầu mới phát hiện bệnh thì là điều trị ở dưới bệnh viện Việt Trì.
Đa khoa bệnh viện ở dưới Đa khoa Phú Thọ ở dưới Việt Trì.
Ở mất 4 tháng ở dưới đấy, phải đi thuê nhà trọ ở dưới đấy.
Điều trị được một thời gian thì thấy mọi người nói là trên bệnh viện đa khoa này có khoa thận và chạy rất là ổn định các thứ.
Thì là xin cho bà về chạy ở đây ạ.
bảo hiểm chi trả một trăm linh
Nếu mà không có bảo hiểm hỗ trợ thì.
Em cứ lấy ví dụ luôn như mẹ chồng nhà em, nếu mà không có bảo hiểm hỗ trợ thì.
Thì một năm không biết là phải chi trả bao nhiêu tiền để điều trị bệnh tật.
Trung tâm Y tế huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ là một trong số ít đơn vị thuộc tỉnh Phú Thọ.
Thực hiện được kỹ thuật chạy thận nhân tạo.
Từ năm 2013, trung tâm đã đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất và đào tạo đội ngũ y bác sĩ chất lượng.
Phục vụ cho công tác điều trị các bệnh, bao gồm cả bệnh hiểm nghèo.
Mỗi ngày, bệnh viện tiếp đón từ 350 đến 400 lượt người đến khám và điều trị.
Nhân viên thì chúng tôi có cái tập huấn, có những cái mới thì chúng tôi đi tập huấn.
Hoặc là đi học ở các bệnh viện tuyến trên, bệnh viện tỉnh.
Hoặc là bệnh viện trung ương như là bệnh viện Bạch Mai.
Sau đó về thì chúng tôi triển khai và vận hành.
Hiện tại thì tất cả các trang thiết bị ở đây thì chúng tôi đều vận hành một cách thành thạo.
Phục vụ cho công tác khám chữa bệnh, theo dõi điều trị bệnh nhân.
Ở đây thì gần như là 100% người bệnh có thẻ bảo hiểm y tế.
Việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh tại các tuyến đầu của ngành y tế.
Đã đem lại lợi ích kép, giảm áp lực lên bảo hiểm xã hội.
Quá tải bệnh viện, vừa đem lại lợi ích cho người dân.
Củng cố năng lực tuyến đầu của ngành y tế là vấn đề cần thiết.
Được tiếp tục triển khai trên nhiều địa phương cả nước.